Kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan, sáng nay tại Thư viện Khoa học Tổng hợp Đà Nẵng.
Ubnd thành phố phối hợp với Tổng lãnh sự quán Hà Lan tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Ngày Hà Lan năm 2015.
Sự kiện đã thu hút được đông đảo người dân và du khách.
Ngày Hà Lan năm 2018 tại Đà Nẵng đã giới thiệu đến người dân và du khách về đất nước Hà Lan.
Qua 16 bức tranh của các danh họa nổi tiếng, giúp người xem hiểu thêm về lịch sử con người của Hà Lan qua các thời kỳ.
Ngoài ra, khách tham quan còn có dịp tìm hiểu về văn hóa Hà Lan thông qua các hoạt động như câu hỏi trắc nghiệm.
Nếm thử các món ẩm thực truyền thống, kể chuyện dân gian.
Ngày Hà Lan năm 2018 tổ chức tại Đà Nẵng đã góp phần thắt chặt thêm tình hữu nghị giữa người dân thành phố Đà Nẵng.
Với Hà Lan nói riêng, giữa Việt Nam Hà Lan nói chung.
Được biết, Đà Nẵng là một trong 6 địa điểm sau thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được chọn tổ chức chương trình ý nghĩa này.
Tiếp đến, Ngày Hà Lan sẽ được tổ chức tại các thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, thành phố Hải Phòng và thành phố Cần Thơ.